Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Sáng nay ngày 28 tháng 4, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Hiện cả nước vẫn có 270 ca mắc covid mười chín.
Và hôm nay cũng là ngày thứ 12 Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên, người dân không nên chủ quan bởi diễn biến dịch trên thế giới vẫn rất phức tạp.
Cụ thể, trong 270 ca mắc đến 6 giờ ngày 28 tháng 4.
Có số ca điều trị khỏi là 222 ca, chiếm 82%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 34 ca, chiếm 13%.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 8 ca, chiếm 3%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 6 ca, chiếm 2%.
Không có trường hợp tử vong.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 45.466 trường hợp.
Cách ly tập trung tại bệnh viện là 323 ca, chiếm 1%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.459 ca, chiếm 18.
Có 36.684 trường hợp cách ly tại nhà và nơi lưu trú chiếm.
81%. Trên thế giới hiện có 3.060.412 trường hợp mắc.
Trong đó 207.262 người tử vong.
Tại Mỹ, quốc gia có số ca nhiễm cao nhất thế giới.
Với hơn 987.322 người mắc và 55.415 người tử vong.